Hội đồng châu Âu đã thông qua nội dung của Hiệp định EVFTA và IPA, đồng thời ủy nhiệm cho Ủy ban châu Âu ký kết với Việt Nam vào ngày 30 tháng 6 tại Hà Nội.
Theo Bộ Công Thương, mức cam kết trong EVFTA có thể coi là mức cam kết cao nhất mà Việt Nam đạt được trong các FTA đã được ký kết cho tới nay.
Ngay khi EVFTA có hiệu lực, Việt Nam sẽ xóa bỏ 65% thuế nhập khẩu đối với hàng hóa xuất khẩu từ EU.
Các dòng thuế còn lại sẽ được dỡ bỏ dần trong 10 năm tới và 99% thuế quan đánh vào hàng hóa giao thương giữa hai phía sẽ được xóa bỏ.
Bên cạnh việc mang lại những cơ hội kinh tế quan trọng, EVFTA cũng đảm bảo thương mại, đầu tư và phát triển bền vững bằng cách thiết lập các tiêu chuẩn cao nhất về bảo hộ lao động, an toàn, bảo vệ môi trường và người tiêu dùng.
hiệp định sẽ giúp kỳ mạch xuất khẩu của việt nam sang eu tăng thêm khoảng hai mươi vào năm hai nghìn hai mươi bốn mươi hai bảy vào năm hai nghìn hai mươi năm

evfta sẽ giúp kỳ mạch xuất khẩu của việt nam sang eu tăng thêm khoảng ba mươi bảy vào năm hai nghìn ba mươi so với khi chưa có hiệp định
Trong khi đó, EVIPA sẽ giúp bảo vệ và tăng đầu tư của EU vào Việt Nam. Điều này hứa hẹn đưa Việt Nam trở thành một trong những trung tâm hoạt động thương mại và đầu tư của EU tại Đông Nam Á.